Liên quan đến việc nhiều doanh nghiệp huy động trái phiếu bằng mọi giá, làm lãi suất huy động lên cao, tăng rủi ro cho chính doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Bộ Tài chính đang xem xét quản lý chặt chẽ quy định lãi suất phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Chỉ trong năm 2019 đã có gần 30 doanh nghiệp phát hành trái phiếu doanh nghiệp với khối lượng vượt quá 3 lần vốn chủ sở hữu.
Trong đó có 11 doanh nghiệp phát hành vượt 50 lần và 6 doanh nghiệp vượt tới 100 lần vốn chủ sở hữu.
Để thị trường trái phiếu doanh nghiệp phát triển lành mạnh, đúng hướng, hiện rất cần khung pháp lý đầy đủ và chặt chẽ hơn trong việc bảo vệ các nhà đầu tư cũng như ngăn ngừa các trường hợp lừa đảo.
Trước mắt, Bộ Tài chính đề xuất bổ sung quy định lãi suất phát hành trái phiếu không được vượt quá 20% một năm.
Còn về lâu dài, việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp phải bài bản và minh bạch hơn.